Chiều mai trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không còn mạnh như ngày hôm nay nữa.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại khu vực Đông Bắc Bộ không tăng quá cao.
Hầu hết chỉ dừng lại ở mức từ 22 đến 25 độ.
Trong khi đó tại phần phía Tây Bắc Bộ trời vẫn ít mưa, trưa chiều trời giảm mây và có nắng.
Nhiệt độ vào lúc trưa chiều tăng cao hơn phía đông, phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Với các tỉnh ven biển miền Trung, dù khối không khí lạnh đã suy yếu.
Nhưng tại mực khí quyển trên cao, đới gió đông vẫn còn tiếp tục duy trì.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, khu vực từ Nam Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời tiếp tục có mưa, một số nơi vẫn đạt mức mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Nên nhiệt độ khu vực này cũng tăng hơn so với ngày hôm qua nhưng không cao.
Chỉ phổ biến trong khoảng từ 23 đến 26 độ vào lúc trưa chiều.
Khu vực còn lại bao gồm các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Đêm nay vẫn còn xuất hiện những điểm có mưa vừa, có nơi mưa to.
Tuy nhiên sang đến ngày mai mưa giảm chỉ còn ở mức độ dài rác.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Nền nhiệt trong ngày mai tại khu vực này vì thế có xu hướng tăng nhanh lên mức từ 28 đến 31 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh Nam Bộ sẽ chịu ảnh hưởng.
Bởi rãnh áp thấp có trục khoảng từ 5 đến 8 độ vị Bắc nên trời nhiều mây hơn.
Nhiệt độ trưa chiều ngày mai có xu hướng giảm nhẹ, phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Về chiều tối và đêm, những ổ mây rông ngoài biển sẽ được đẩy vào đất liền.
Gây mưa giải rác cho khu vực.
Mưa sẽ tập trung nhiều ở các tỉnh ven biển từ Bà Rịa Vũng Tàu xuống đến Cà Mau.
Ngoài ra trong cơn mưa rông còn có thể xuất hiện cả lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Vì thế bà con nơi đây cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển cũng do tác động của rãnh áp thấp có trục khoảng từ 5 đến 8 độ vị Bắc.
Nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa vì thế sẽ giảm mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật, bà con ngư dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.